Mình chỉ tranh thủ làm ngoài giờ hành chính mà lại có nhiều khách, thành ra mọi người phải đặt trước và chờ, chị nói.